Ngày 13 tháng 10, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tổ chức hội nghị tổng kết 4 năm thi hành luật khiếu nại và luật tố cáo.
Nhằm đánh giá lại kết quả thực hiện những mặt làm được, hạn chế, bất cập.
Theo tinh thần kế hoạch số 1692 ngày 6 tháng 7 năm 2016 của Thanh tra Chính phủ.
Trong 4 năm qua, tình hình khiếu nại trên địa bàn tỉnh Hậu Giang diễn biến khá phức tạp.
Tập trung ở nhiều lĩnh vực đất đai, chủ yếu là giá bồi thường đất, nhà, công trình.
Các chính sách hỗ trợ và tái định cư khi nhà nước thu hồi đất để thực hiện các công trình.
Dự án chiếm khoảng 70% trong tổng số 3.775 đơn khiếu nại.
Các cơ quan có thẩm quyền đã giải quyết 98,5% số đơn khiếu nại.
Kiến nghị thu hồi cho nhà nước gần 48 triệu đồng, hai nền tái định cư và 27 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Bổ sung quyền và lợi ích hợp pháp của người dân gần 15 tỷ đồng.
Nền tái định cư và hơn 222.000 m2 đất các loại.
Đã giải quyết 136 trong tổng số 140 đơn tố cáo phát sinh, khôi phục quyền và lợi ích hợp pháp cho công dân.
Với số tiền gần 22 triệu đồng, thu hồi vào ngân sách nhà nước hơn 2,4 tỷ đồng.
Xử lý hành chính 52 cá nhân và 10 tập thể, chuyển sang cơ quan điều tra làm rõ 2 vụ với 7 cán bộ có dấu hiệu phạm tội.
Tại hội nghị, nhiều ý kiến cũng nêu rõ những hạn chế, bất cập trong quá trình thi hành luật khiếu nại và luật tố cáo.
Đồng thời đề xuất kiến nghị điều chỉnh, sửa đổi, bổ sung.
Nhằm phục vụ tốt cho công tác giải quyết khiếu nại tố cáo, bảo đảm thời gian đúng luật định.